Kịch bản một châu Âu đa tốc độ gây bất đồng trong EU.
Đã diễn ra đêm giao lưu văn hóa Việt Nhật và triển lãm hoa anh đào năm 2015.
Tham dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng lãnh đạo các sở ban ngành và Đại sứ quán Nhật Bản.
Đây là năm thứ hai Hà Nội tổ chức lễ hội hoa anh đào.
Tại lễ hội, khán giả đã được chiêm ngưỡng vẻ đẹp đặc trưng về loài hoa của xứ sở Phù Tang.
Với 20 cây và 10.000 cánh hoa anh đào quanh khu vực tượng đài Lý Thái Tổ.
Sự kiện này đã thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng thủ đô, đặc biệt là những bạn trẻ.
Cái lễ hội hoa anh đào này thì mình tham gia để hòa vào cái không khí của mọi người. Đấy.
Và thông qua cái hoạt động này mình cũng muốn truyền tải cho học sinh thêm những cái kiến thức.
Về cái nền văn hóa của cái nước.
Mặt trời mọc ở nước Nhật Bản. Đấy, cảm giác của mình lúc này thì mình rất là vui.
Tôi đến cái hội chợ hoa anh đào này là lần đầu tiên, tôi thấy cũng khá là đông vui.
Cái không khí tổ chức náo nhiệt và cái này thì cũng rất là cần thiết để cho người dân quảng bá.
Cái hình ảnh của đất nước Nhật. Đấy, rồi bản thân tôi làm du lịch.
Nên là cái này cũng rất là ấn tượng để cho cái nét giao lưu.
Cái nét văn hóa của đất nước Nhật với cả Việt Nam.
Mình lần đầu tiên mình đến, mình rất là tò mò vì năm nay là mình thấy những cái thiết kế mẫu thời trang.
Đang có họa tiết thêu.
Thì mình muốn đến xem để xem mình có cảm hứng gì để cho bộ sưu tập mới trong hè năm nay không.
So với lễ hội hoa anh đào năm 2016, lễ hội năm nay được đánh giá là chuyên nghiệp hơn.
Trong khâu tổ chức cũng như chất lượng của các cây hoa.
Hoa anh đào năm nay thì so với năm ngoái thì đẹp hơn rất là nhiều.
Đẹp hơn cả về cái cách trang trí.
Và cũng như là cái chất lượng hoa.
Và một cái nữa là cái thời tiết năm nay rất là ủng hộ.
Thế nên là hoa nó càng càng đẹp.
Về cái khâu tổ chức của năm ngoái so với năm nay thì cũng vẫn đảm bảo được những cái yếu tố.
Về mặt an ninh rất là tốt.
Và người dân sau một mùa lễ hội này, người dân tham gia với một cái ý thức cũng rất là tốt.
Nhiều bạn là đứng chụp hình cũng biết là đứng né hoa ra một chút.
Để cho không đụng vào những cái cánh hoa mỏng manh rất là đẹp.
Mình thấy hoa anh đào này rất là đẹp.
Và rất là tươi và cái màu sắc rất là phong phú.
Mà tổ chức rất là hoành tráng.
Không chỉ được thưởng lãm vẻ đẹp của loài hoa anh đào trong đêm khai mạc.
Khán giả thủ đô còn được thưởng thức nhiều tiết mục văn hóa nghệ thuật truyền thống của hai nước.
Lần này thì chúng tôi có mấy cái hoạt động chính.
Vẫn là triển lãm trưng bày cây và hoa anh đào.
Giao lưu với một số cây của cây.
Hoa của Việt Nam.
Và chúng tôi cũng tổ chức triển lãm ảnh về hoa anh đào.
Cũng như là một số ảnh về hoa của Việt Nam.
Bên cạnh đó thì hàng ngày là chúng tôi tổ chức biểu diễn.
Một số các loại hình nghệ thuật quần chúng ở khu vực vườn hoa Bát Giác.
Buổi triển lãm là cơ hội để người dân hai nước hiểu hơn.
Về những nét văn hóa tinh túy của hai dân tộc.
Đây cũng là cơ hội để thắt chặt tình cảm hữu nghị giữa hai đất nước Việt Nhật.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 12 tháng 3 năm 2015.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp cùng Tỉnh ủy Long An.
Vừa tổ chức hội nghị giao ban việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2017.
Các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Tại hội nghị.
Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Mai Văn Ninh đánh giá sau gần một năm thực hiện.
Việc học tập, quán triệt, triển khai chỉ thị 05 đã giúp cán bộ lãnh đạo chủ chốt ở địa phương.
Nắm vững các yêu cầu và nhận thức sâu sắc hơn nữa những nội dung cơ bản.
Và giá trị to lớn của tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nét mới trong triển khai thực hiện chỉ thị 05 khu vực phía Nam.
Là các địa phương tổ chức nhiều cuộc tọa đàm về tìm hiểu nội dung chỉ thị 05.
Các giải pháp nâng chất đối thoại, tương tác với nhân dân.
Đồng chí Mai Văn Ninh chỉ đạo các địa phương cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục.
Đưa nội dung này vào chương trình, kế hoạch hành động thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Thực hiện nghiêm túc việc kiểm điểm, đánh giá kết quả chỉ thị 05.
Phát động sâu rộng cuộc thi sáng tác, quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật báo chí.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Cà Mau, Bến Tre, Đồng Nai, Ninh Thuận.
Có những đánh giá bước đầu công tác tổ chức triển khai thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về kết quả đạt được, những khó khăn vướng mắt cũng như những giải pháp tiếp tục thực hiện chỉ thị 05.
Gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Sáng nay ngày 11 tháng 3, 39 sở ngành quận huyện Hà Nội đã thực hiện ngày làm việc vào thứ Bảy đầu tiên.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến ghi nhận không khí làm việc tại phòng đăng ký kinh doanh số 1.
Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội và quận Hai Bà Trưng.
Theo ghi nhận của phóng viên, sáng nay, các cán bộ thuộc phòng đăng ký kinh doanh số 1 Sở Kế hoạch Đầu tư.
Và quận Hai Bà Trưng được bố trí phân công trực tại bộ phận một cửa đã có mặt đầy đủ.
Mặc dù ngày nghỉ nhưng cũng có rất đông công dân đến giải quyết thủ tục hồ sơ giấy tờ.
Người dân đánh giá cao quyết định này của thành phố.
Và cho rằng việc áp dụng làm việc vào sáng thứ Bảy ở một số sở ngành của thành phố.
Nhất là bộ phận tiếp nhận hồ sơ thủ tục hành chính là rất cần thiết.
Qua đó đã tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Để liên hệ giải quyết công việc, tiết kiệm được thời gian.
Cũng giống như thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm trả lại mặt bằng vỉa hè.
Các tuyến phố cho người đi bộ.
Tại thành phố Hải Phòng, lực lượng chức năng cũng đã tổ chức ra quân đồng loạt.
Dẹp bỏ tình trạng lấn chiếm vỉa hè và lập lại trật tự đô thị.
Trước đợt ra quân này, Ủy ban nhân dân các quận Hồng Bàng, Lê Chân và Ngô Quyền.
Đã thông báo tới từng hộ dân thực hiện việc ký kết biên bản cam kết về không vi phạm trật tự đô thị.
Tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng vẫn còn tình trạng các hộ kinh doanh, người dân vẫn bày bán hàng ra lề đường.
Đỗ xe lấn chiếm vỉa hè gây mất mỹ quan đô thị.
Đặc biệt là quận Hồng Bàng có 6 tuyến phố kiểu mẫu của thành phố Hải Phòng.
Hàng loạt các bức tường, bậc tam cấp, biển hiệu quảng cáo, hàng hóa của người dân để lấn chiếm vỉa hè.
Đã bị cơ quan chức năng đập bỏ, tháo rỡ hay tịch thu.
Lực lượng liên ngành thông báo bằng hệ thống loa di động yêu cầu các hội kinh doanh chủ động thu dọn.
Tháo rỡ các vật lấn chiếm.
Nhiều xe ô tô đậu đỗ không đúng nơi quy định.
Sau nhiều lần thông báo không có chủ xe ra nhận, lực lượng chức năng đã huy động xe cầu đưa phương tiện về trụ sở.
Sau đợt này, quận giao cho các phường sẽ trực tiếp quản lý và đôn đốc các tuyến đường trên địa bàn.
Nếu phường nào để xảy ra tình trạng người dân tái lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Lãnh đạo phường sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Cũng trong ngày 10 tháng 3, thành phố Cần Thơ cũng đã tổ chức lễ ra quân năm an toàn giao thông năm 2015.
Tại công viên Lưu Hữu Phước, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Với quyết tâm lập lại trật tự kỷ cương đô thị và thành phố sẽ xử lý nghiêm các trường hợp.
Lấn chiếm lòng đường, vỉa hè gây cản trở an toàn giao thông.
Trong ngày ra quân lập lại trật tự, quận Ninh Kiều ít xử phạt mà chỉ tập trung vào tuyên truyền.
Vận động, nhắc nhở các hộ dân, hộ kinh doanh ở các tuyến đường phức tạp về nạn lấn chiếm vỉa hè.
Nhiều hộ dân sau khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở đã nhanh chóng chấp hành thu dọn hàng hóa.
Lấn chiếm vỉa hè để trả lối đi thông thoáng cho người đi bộ.
Nhằm tạo sự đồng thuận đối với xã hội, nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Giảm thiểu số vụ tai nạn giao thông, thành phố Cần Thơ sẽ siết chặt công tác quản lý.
Và tăng cường công tác tuyên truyền, trong đó tập trung vào chủ đề xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu niên.
Những phụ nữ mưu sinh bên gành biển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có văn bản yêu cầu Bộ Nội vụ kiểm tra thông tin Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thái Nguyên.
Bổ nhiệm thừa 23 cán bộ.
Theo quyết định số 762 năm 2016 của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên, giao biên chế và hợp đồng lao động năm 2014.
Là 687 người, năm 2015 là 674 người.
Công tác tuyển dụng được Sở Nội vụ thẩm định. Tuy nhiên đến nay, Sở Nông nghiệp có 23 vị trí lãnh đạo.
Nhiều hơn so với đề án vị trí việc làm.
Bộ Nội vụ phải báo cáo kết quả kiểm tra lên Thủ tướng trước ngày 31 tháng 3.
Được biết, Sở Nông nghiệp có 5 phòng, ban chuyên môn, cả 5 phòng đều có số lượng lãnh đạo nhiều hơn chuyên viên.
Hoặc vượt quá đề án, như phòng kế hoạch tài chính biên chế 11 thì có 7 lãnh đạo, một trưởng phòng và 6 phó phòng.
Phòng quản lý xây dựng công trình biên chế 4 thì có tới 3 lãnh đạo.
Những ngày này, khi mà vụ đông xuân miền Bắc đang cần nước tưới dưỡng.
Thì hàng loạt các trạm bơm cố định trên các dòng sông chính không thể vận hành lấy nước.
Do mực nước sông hạ thấp so với cao trình thiết kế của các trạm bơm.
Diễn biến này đang gây ra nguy cơ thiếu nước vụ đông xuân miền Bắc.
Đây là một trong những trạm bơm lớn nhất trên sông Hồng thuộc địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời điểm cần bơm nước tưới dưỡng lúa đông xuân, trạm bơm này đã không thể lấy được nước.
Do mực nước sông Hồng xuống thấp hơn công trình thiết kế.
Để lấy được nước, đơn vị quản lý phải thi công một trạm bơm mới.
Bằng việc hạ thấp bể hút theo mực nước sông.
Do cái biến đổi khí hậu và do các cái hồ thủy điện.
Nên là cái việc mà hạ các mực nước ở các cái sông so với lại các cái công trình thiết kế trước đây.
Đều phải hạ thấp xuống từ.
1 đến 2 mét thì mới có thể là bơm nước được.
Diễn biến thủy văn những năm gần đây cho thấy mực nước trên các sông ngày càng hạ thấp.
Nhất là vào thời điểm vụ đông xuân.
Thực tế những ngày này hàng loạt các trạm bơm dọc sông Lô, sông Hồng, sông Đà.
Đã không còn phù hợp để lấy được nước từ mặt sông.
Thay vào đó phải vận hành các trạm bơm giã chiến.
Trên toàn tuyến của chúng tôi thì chúng tôi có 5 trạm bơm lấy nước trực tiếp từ sông Đà, sông Hồng.
Đó là trên Ba Vì thì có trạm bơm Minh Khánh, trạm bơm Sơn Đà, trạm bơm Trung Hà.
Ba trạm bơm hiện nay không đảm bảo cái mực nước tối thiểu để vận hành trạm bơm cố định.
Và cái trạm bơm thứ tư lấy nước từ sông Hồng vào là trạm bơm Xuân Phú.
Thì chúng tôi cũng không vận hành được mà phải lấy nước trực tiếp trên kênh Cẩm Đình Hiệp Thuận.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2017, lưu lượng nước đến các hồ Thác Bà, Tuyên Quang.
Thiếu hụt từ 10 tới 20% so với trung bình nhiều năm.
Các sông chính là sông Thao, hạ lưu sông Lô và sông Hồng.
Nguy cơ thiếu hụt từ 4 đến 25% so với trung bình nhiều năm.
Trong khi đó, các hồ chứa vừa phải cấp nước tưới lúa, đồng thời phải đảm bảo nước cho phát điện.
Hiện nay thì Bộ cũng đang chỉ đạo các cơ quan của Bộ cùng các địa phương nữa.
Để tìm các cái giải pháp làm sao chúng ta hạn chế được cái xả nước.
Với cái quyết tâm là chúng ta sẽ lấy.
Được đảm bảo toàn bộ cái diện tích đất nông nghiệp phải có đủ nước cho bà con để canh tác.
Nhưng mà cái lượng nước xả là chúng ta phải làm sao tiết kiệm nhất.
Để đảm bảo cho cái cung cấp điện của các hồ, các cái công trình thủy điện thượng nguồn sông Hồng.
Theo tính toán, nguồn dòng chảy thiếu hụt phổ biến từ 5 tới 25% trong mùa khô.
Nhiều nhất là sông Lô, đặc biệt là vùng núi cao phía Bắc, Trung du Bắc Bộ.
Lượng mưa ở Bắc Bộ có xu hướng thấp hơn trung bình nhiều năm.
Từ 10 tới 20%.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có quyết định về việc tạm ngừng nhập khẩu gia cầm.
Và sản phẩm gia cầm từ Hoa Kỳ.
Quyết định được đưa ra sau khi có thông tin dịch cúm gia cầm vừa bùng phát.
Tại một trang trại chăn nuôi ở bang Wisconsin, miền Trung Tây Hoa Kỳ.
Cụ thể, quyết định Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu rõ.
Từ ngày 10 tháng 3, tạm ngừng nhập khẩu gia cầm, sản phẩm gia cầm chưa qua.
Từ bang Wisconsin và Tennessee.
Nguyên nhân là đang có dịch cúm gia cầm độc lực cao h bảy.
Và cúm gia cầm độc lực thấp cấp H5N2.
Bộ giao Cục Thú y kiểm soát chặt chẽ các lô hàng gia cầm.
Và sản phẩm da cầm chưa qua xử lý nhiệt.
Từ các bang đang có dịch cúm gia cầm trước khi chuyển về Việt Nam.
trước ngày mười tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Cục Thú y có thông báo chính thức cho cơ quan thẩm quyền của Hoa Kỳ.
Để biết phối hợp thực hiện.
Đồng thời tổ chức kiểm tra xác nhận việc Hoa Kỳ kiểm soát được dịch cúm gia cầm.
Theo quy định của Tổ chức Thú y Thế giới.
Và báo cáo với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chợ Tứ Thông, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Được xây dựng và đưa vào sử dụng từ tháng 6 năm hai nghìn.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn đi vào hoạt động.
Thì chợ này hoàn toàn bị bỏ không.
Chợ Tứ Thông có diện tích đất 1.603,7 m.
Với mức đầu tư ban đầu gần 650 triệu đồng.
Do Ủy ban Nhân dân phường Tứ Minh làm chủ đầu tư.
Đến tháng 6 năm 2010, toàn bộ phần hạ tầng như săn lấp mặt bằng.
Làm đường trong chợ, hệ thống thoát nước, nhà vệ sinh, đường điện nước.
Đến đầu chợ đã hoàn thành.
Đây là công trình từng hy vọng mang lại sự đổi thay khu phố.
Tuy nhiên giờ đây đã biến thành khu chợ bỏ hoang.
Xuống cấp nghiêm trọng với biển chợ rách nát.
Trong chợ ngập rác, cỏ mọc um tùm.
Một số hạng mục công trình bắt đầu hư hỏng.
chiều này đã diễn ra tàn thương tiện
Có thế là chính quyền thì cứ họp.
Các ban ngành từ ở bên công an rồi.
Tắc thế đến để.

Ra nhưng mà cũng không được. Chỉ ra đầu tiên dẹp hát.
Cho xe cộ đi lại lưu thông.
Hàng hóa. Toàn bộ khu chợ được chia thành 100.
Một kiosk, diện tích mỗi kiosk hơn 7 m hai, được xây dựng hoàn toàn khép kín, không đảm bảo độ thông.
Thoáng dẫn đến nóng bức, bí về mùa hè nhưng cũng mất an toàn về quy định phòng cháy chữa cháy.
Các kiosk đều đã được người dân thuê lại nhưng không có giá trị sinh lời nên nhiều người dân.
Đã cho thuê làm nhà trọ, nhà kho, thậm chí là quán bia hơi.
Đi là ngập không đi được, hết bánh xe. Thế mà đi ốm mà mấy người ngã hết cả xuống đấy rồi. Đường này mà không làm được cũng không đổ cho các cái ổ gà vào.
Thế nó ngập. Thế trước còn ven cái đường ấy đi thì người giờ công ty rào rồi.
Thế mà đường để đi thẳng chợ ra thì người ta cũng vít rồi.
Thế thì ban đầu thì phường có ý định là bàn với khu công nghiệp Đại An.
Mở một cái lối thoát đằng sau.
Sau khi coi như là làm xong rồi thì đề cập đến thì là chỗ lãnh đạo Đại An.
Các anh cho là nó bất cập về lĩnh vực an ninh trật tự.
Nên họ không cho mở.
Nó cũng có cái phần nào giảm thiểu cái việc công nhân đi lại.
Để thuận lợi cho cái việc người ta mua bán.
Cố gắng làm sao là vận động nhân dân.
Tiếp tục ra chợ để buôn bán.
Và hai nữa là làm cho cái mặt hàng và người mua người bán nó phong phú hơn.
Và đáp ứng được cho trong cái việc chợ thường xuyên hoạt động.
Thiết nghĩ đã đến lúc chính quyền địa phương cần sớm có biện pháp khắc phục.
Cũng như có biện pháp giải quyết thỏa đáng cho người dân.
Không chỉ giúp hàng chục hộ dân có nơi buôn bán kinh doanh.
Mà còn góp phần bảo đảm.
An toàn giao thông.
Giữ vững trật tự an ninh khu phố.
Ngoài ra, các cấp chính quyền cần có biện pháp để giải quyết tình trạng trên.
Cũng như cần khảo sát kỹ lưỡng trước mỗi dự án để tránh tình trạng đầu tư không hiệu quả.
Nuôi dê không những mang lại thu nhập hàng chục triệu đồng mỗi năm.
Từ việc bán dê thương phẩm.
Mà còn tiết kiệm được tiền, chi phí phân bón đáng kể trong trồng trọt.
Đây là mô hình thực hiện theo quy trình khép kín.
Kết hợp giữa trồng trọt với chăn nuôi.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Đã được nhiều nông dân ở Bình Phước áp dụng từ nhiều năm trở lại đây.
Trước đây mỗi năm gia đình anh Vũ Định ở thôn 5, xã Đường Mười, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Tốn hàng chục triệu đồng để mua phân hữu cơ.
Bón cho vườn tiêu với diện tích gần 3 trụ hồ tiêu.
Nhưng hơn 2 năm nay, ngoài việc thu tiền từ bán dây thương phẩm cho các nhà hàng.
Đàn dê gần 30 con đã cung cấp nguồn phân bón hữu cơ dồi dào cho vườn hồ tiêu.
Nhờ vậy mỗi năm gia đình anh tiết kiệm được hàng chục triệu đồng tiền phân bón.
Theo đánh giá, hồ tiêu được bón phân dê phát triển tốt.
ít chất hóa học trong hạt tiêu, tạo ra sản phẩm tiêu sạch, đáp ứng được vệ sinh an toàn thực phẩm. Nói chung là phân ngoài thì cái giá cả nó cũng cao, với này nhiều khi cái nguồn gốc thực chất thì mình cũng không nắm được rõ, nên mình kết hợp về, tại vì trong khi mà mình trồng tiêu là mình có cái nguồn lá, thế nên là mình tận dụng cái nguồn lá để mình kết hợp nuôi dê. Nếu mà bón phân dê thì cây sinh trưởng rất là tốt, xanh, đậm và.
Không chỉ gia đình anh Định mà hiện trên địa bàn tỉnh Bình Phước có hàng chục hộ thực hiện mô hình nuôi dê lấy phân bón cho cây tiêu.
Vì vậy mô hình này đang được Ủy ban nhân dân các phường xã tiếp tục tuyên truyền vận động nông dân trồng tiêu trên địa bàn xã áp dụng.
Nhằm tạo ra sản phẩm tiêu sạch để cung cấp cho thị trường trong nước cũng như đáp ứng được yêu cầu khắt khe của thị trường xuất khẩu. Ở vùng quê.
luôn tất tả ngược xuôi cùng chồng trên biển nhưng nụ cười vẫn chất chứa niềm tin vào cuộc sống

Nụ cười vẫn chất chứa niềm tin vào cuộc sống. Trong phần tin quốc tế, Nga yêu cầu Mỹ trả lời về cáo buộc tấn công mạng. Kịch bản một châu Âu đa tốc độ gây bất đồng trong EU. Nga kêu gọi các cơ quan tình báo Mỹ đưa ra câu trả lời đầy đủ về những tài liệu được trang mạng WikiLeaks.
Công bố mới đây, trong đó cáo buộc Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA sử dụng nhiều phần mềm tinh vi.
Để xâm nhập điện thoại thông minh, máy tính, thậm chí TV kết nối mạng internet.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng nếu được chứng thực.
Các thông tin trên đang tạo ra mối đe dọa lớn với an ninh toàn cầu.
Hủy hoại lòng tin giữa các nước và gây phương hại đến quan hệ quốc tế.
Ngày 7 tháng 3, trang mạng Wikileaks đã công bố gần 9.000 tài liệu.
Đóng dấu mật được cho là của CIA, trong đó tòa lãnh sự Mỹ ở Frankfurt được sử dụng làm căn cứ.
Để tiến hành các cuộc tấn công mạng ở châu Âu, Trung Đông và châu Phi.
Những tài liệu này được CIA lưu hành trong thời gian từ năm 2013 đến 2017.
Trong khi đó, phía CIA từ chối xác nhận độ xác thực của những tài liệu bị tiết lộ.
Mối quan hệ giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã quay lại con đường hợp tác đối tác trên nhiều lĩnh vực.
Điều này đã được Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định ngay sau cuộc hội đàm với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Tổng thống Putin cũng cho biết trong thời gian gần đây, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã tái khởi động được nhiều cơ chế quan hệ song phương then chốt.
Cũng như khôi phục các cuộc tiếp xúc theo các kênh cấp bộ và nghị sĩ, chính quyền các khu vực.
Hai bên đã thông qua các mục tiêu và nhiệm vụ công tác chung.
Cũng như phối hợp giải quyết các vấn đề khu vực và quốc tế, trong đó có tình hình tại Syri.
Theo ông Putin, thành công lớn nhất trong lĩnh vực hợp tác kinh tế trong thời gian gần đây là hai bên đã tái khởi động dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Akkuyu.
Đầu tiên của Thổ Nhĩ Kỳ và tập đoàn khí đốt Nga Gazprom lên kế hoạch xây dựng đường ống dẫn khí đốt dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ.
Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU vừa kết thúc sau phiên họp của 27 nước thành viên và không có sự tham dự của đại diện nước Anh.
Kịch bản một châu Âu đa tốc độ của Ủy ban châu Âu.
Đã được đại diện các nước thảo luận một cách thẳng thắn với nhiều ý kiến trái chiều.
Một số nước hy vọng về những thay đổi hệ thống có thể nới lỏng những quan hệ nội EU, tăng cường vai trò của các nước trong cộng đồng.
Một số quốc gia khác ngược lại hy vọng tìm kiếm một tầm vóc mới sâu sắc hơn về mức độ hòa nhập.
Về phần mình, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker khẳng định châu Âu nhiều tốc độ được một vài lãnh đạo châu Âu chủ trương cho thời kỳ hậu Brexit.
Dù gây thiệt thòi.
Cho một số nước Đông Âu, nhưng không nhằm để tạo ra một bức tường sắt mới.
Thủ tướng Đức Angela Merkel tuyên bố tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới tại Rome, EU sẽ phải khẳng định quan điểm thống nhất trong đa dạng.
Tuy nhiên, hiện một số nước Đông Âu như Ba Lan và Hungary lại quan ngại nếu họ không tham gia vào các quan hệ hợp tác tăng cường sẽ có nguy cơ trở thành quốc gia hạng hai trong EU.
Thượng viện Đức vừa bác bỏ dự luật vốn đã được Hạ viện nước này thông qua, trong đó xếp Algeria, Maroc.
Và Tunisia vào danh sách những quốc gia là điểm xuất phát an toàn.
Dự luật này được xem là công cụ để nhà chức trách Đức dễ dàng hơn trong việc trục xuất những người không được chấp nhận đơn xin tị nạn.
Như vậy, chính phủ cũng như Quốc hội Đức sẽ phải tìm các phương án khác để xử lý vấn đề người tị nạn.
Năm 2016, chỉ có 3,8% số người tị nạn đến từ Maroc được Đức chấp nhận, trong khi tỷ lệ này đối với người Tunisia là 0,9.
Và người Algeria là 2,7.
Theo Văn phòng nhập cư và người di cư Liên bang Đức, năm 2016 có 8.000 người tị nạn đến Đức từ ba quốc gia này.
Giảm mạnh so với con số 26 người của năm hai nghìn mười tám.
Trong năm 2016, Đức đã trục xuất 80.000 người bị từ chối đơn xin tị nạn.
Chính phủ Argentina vừa ban bố tình trạng khẩn cấp xã hội sau một tuần liên tiếp xảy ra những cuộc đình công và biểu tình.
Với sự tham gia của hàng trăm nghìn người yêu cầu tổng thống nước này thay đổi.
năm hai nghìn mười sáu đức đã trục xuất tám mươi người bị từ chối đơn xã hội sau một tuần liên tiếp xảy ra những cuộc đình công và biểu tình
với sự tham gia của hàng trăm người
trong năm hai nghìn mười sáu đức đã trục xuất tám mươi người bị từ chối đơn xã hội sau một tuần liên tiếp xảy ra những cuộc đình công và biểu tình

với sự tham gia của hàng trăm người bị từ chối đơn xã hội sau một tuần liên tiếp xảy ra những cuộc đình công và biểu tình
Và tỷ lệ phụ nữ tham gia lao động chỉ có 22%, thấp hơn nhiều so với con số trung bình toàn cầu là 47.
Theo chuyên gia, việc tăng thời gian nghỉ đẻ sẽ giúp thu hẹp cách biệt giới tính trong thị trường lao động.
Chính phủ Ấn Độ cho rằng luật trên sẽ đem lại lợi ích cho 1,8 triệu phụ nữ làm việc trong khu vực chính thức.
Trong khi có tới 90% lực lượng lao động nữ của Ấn Độ làm việc trong các khu vực phi chính thức.
Và do đó họ vẫn không được bảo vệ và có nguy cơ bị bóc lột.
Canada cho phép nghỉ đẻ 50 tuần, trong khi con số này tại Na Uy là 46 tuần.